Chính phủ vừa ban hành quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Bắt đầu có hiệu lực trong ngày đầu tiên của năm mới hai nghìn hai mươi.
Việc tăng mức tiền xử phạt vi phạm hành chính đối với một số vi phạm lên nhiều lần so với quy định trước đây.
Đã làm thay đổi ý thức của người tham gia giao thông.
Hành động nguy hiểm này đã được camera ghi lại chuyển về lực lượng cảnh sát giao thông.
Lái xe đã bị phạt 17 triệu đồng, tước bằng lái 7 tháng theo Nghị định 100 của Chính phủ.
Trước khi lập, chúng tôi cũng đã tuyên truyền cho lái xe biết về cái nghị định mới ra đời.
Và thực sự là cũng lái xe cũng nhận thức được cái việc của mình sai.
Do một cái chút bất cẩn hoặc suy nghĩ nào đó thì lái xe đã thực hiện cái hành vi là lùi xe trên đường cao tốc như vậy.
Nó rất nguy hiểm.
Theo thông tin từ đội cảnh sát giao thông số 2, trong ngày đầu thực hiện xử phạt vi phạm theo nghị định số 100.
Đa số các tài xế đều cho rằng việc nâng mức phạt theo Nghị định số 100 đã góp phần chấn chỉnh ý thức của người lái xe.
Trước khi có nghị định đấy thì cũng đã biết nhiều và rất là ủng hộ.
Ý thức hơn rất là nhiều.
Đôi khi ngày xưa thì có thể là gần nhà thì mình có thể là thôi thì một hai chén thì mình có thể đi.
Nhưng bây giờ chắc là tuyệt đối không dùng bia rượu.
Nói chung là bây giờ thì lỗi nó nặng ấy thì mọi người sẽ đánh vào cái kinh tế của mọi người.
Thì mọi người sẽ tham gia tốt hơn, ý thức tốt hơn.
Theo ghi nhận của phóng viên, địa bàn thành phố Hà Nội trong ngày đầu tiên thực hiện xử phạt vi phạm an toàn giao thông.
Theo nghị định số 100, người tham gia giao thông đã có ý thức tốt hơn.
Chấp hành pháp luật tốt hơn trước đây.
Qua công tác xử lý vi phạm thì chúng tôi cũng tuyên truyền cho mọi người là cái Nghị định 100 sẽ có mức xử phạt cao hơn.
Đặc biệt là các lỗi vi phạm như là nồng độ cồn.
Theo Trung tâm Chỉ huy Thông tin Công an tp Hà Nội, đến cuối giờ chiều ngày 1 tháng 1 cho thấy.
Riêng lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý 1.225 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Với hơn 60 xe khách, xe tải.
Tạm giữ 225 bộ giấy tờ và 46 phương tiện, tước giấy phép lái xe 78 trường hợp.